Vào tối ngày 21 tháng 8, một vụ cháy đã xảy ra tại hộp công tơ điện tầng 7.
Trung cư NOCT, tên gọi khác là An Sinh C.
Ở ngõ 44 đường Nguyễn Cơ Thạch, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm.
Đã xuất hai xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ cùng hàng chục cán bộ đến chữa cháy.
Ngọn lửa tuy không to nhưng chất cháy là nhựa đã tạo ra nhiều khói khí độc.
Bao trùm khiến người dân hoảng loạn.
Đám cháy được khống chế ngay sau đó, lực lượng cứu nạn đã cứu được 7 người.
Trong đó có 3 trẻ em và người già, đồng thời hướng dẫn 8 người tự thoát nạn an toàn.
Vụ cháy không gây thương vong về người, thiệt hại về tài sản là không đáng kể.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Đào Thị Như Lệ.
trú tại quận Sơn Trà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức, đồng thời xét xử cán bộ văn phòng đất đai.
Bị cáo Dương Thị Ngọc Anh, trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Dương Thị Ngọc Anh là nhân viên tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Khoảng tháng 4 năm 2020, biết Lệ bị đòi nợ nhưng chưa có tiền trả.
Ngọc Anh đã lấy 19 sổ đỏ của người dân đưa cho Lệ để lấy lòng tin của các chủ nợ.
Từ khoảng tháng 1 đến tháng 7 năm hai nghìn.
Lệ dùng các giấy tờ nhà đất mượn từ Ngọc Anh để làm tin, chiếm đoạt.
Của 5 nạn nhân 41,4 tỷ đồng.
Với các hành vi này, Đào Thị Như Lệ bị tuyên phạt chung thân.
Dương Thị Ngọc Anh 5 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị, lực lượng bộ đội biên phòng Điện Biên vừa bắt quả tang một đối tượng nữ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là hai bánh heroin.
chiều ngày hai mươi tháng năm
Ngày 21 tháng 8, tại khu vực mốc 105 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hồng Lách Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Quàng Thị Nịa.
Trú tại huyện Điện Biên đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông.
Chưa rõ lai lịch với giá là 10 triệu đồng.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum đã giải cứu một nạn nhân bị lừa bán.
Sang Campuchia lao động đưa về nước qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Nạn nhân là Y Liên, chú tại xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Đi làm công nhân ở Bình Dương thì bị lừa bán sang Campuchia.
Với chiêu bài việc nhẹ lương cao, ngày 18 tháng 4 năm.
Năm 2022, Nhất dẫn Liên cùng năm người khác sang Campuchia qua đường mòn biên giới tỉnh Long An.
Sau hai lần bị bán cho các công ty khác nhau, Liên xin nghỉ về Việt Nam.
Vì không chịu được áp lực công việc.
Công ty bắt Liên phải nộp 3.500 đô la Mỹ hoặc phải rụ rỗ từ 3 đến 5 người.
Sang làm cho công ty thì mới cho về nước.
Sau đó nạn nhân tiếp tục bị bán sang các công ty khác.
Đến chiều ngày 20 tháng 8, Y Liên đã được lực lượng chức năng giải cứu.
Tại một công ty cách cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh khoảng 470 km.
Và đưa Liên về nước.
Liên quan đến vụ bắt cóc trẻ sơ sinh tại Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Công an huyện Chương Mỹ cho biết danh tính đối tượng là Nguyễn Thị Tuyến.
trú tại xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Nguyễn Thị Tuyến làm công nhân cho một doanh nghiệp tư nhân trên địa bàn huyện Chương Mỹ.
Qua đấu tranh khai thác bước đầu, cơ quan công an xác minh được thời gian gần đây do cả tin.
Nên Nguyễn Thị Tuyến đã mắc bẫy kẻ lừa đảo trên mạng, bị chiếm đoạt số tiền hơn 10 triệu đồng.
Đang lúc túng quẫn, Tuyến biết được tâm nguyện của một đồng nghiệp là muốn tìm trẻ sơ sinh.
Để nhận làm con nuôi, ý đồ phạm tội bột phát nổi lên với mong muốn kiếm tiền từ việc này.
Khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 8, Nguyễn Thị Tuyến đến bệnh viện đa khoa huyện Chương Mỹ.
Lẻn vào khoa sản tìm bắt được một bé sơ sinh mới sinh ngày 18 tháng 8 và ý định bế ra ngoài nhưng không thành.
Ngay lập tức công an huyện Chương Mỹ đã tiếp cận hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Hiện công an huyện Chương Mỹ đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thị Tuyến để điều tra về hành vi.
Chiếm đoạt người dưới 16 tuổi, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ đơn vị bảo hiểm, những xe đã mua gói bảo hiểm vật chất, bảo hiểm thân vỏ.
Khi va chạm với thanh chắn hay còn gọi là barrier tại trạm thu phí không dừng.
Sẽ được bảo hiểm chi trả nếu có đủ bằng chứng.
Cụ thể, liên quan đến việc barrier tại các trạm ETC đóng lại dẫn đến va chạm vào đầu xe gây hư hỏng.
Chủ xe sẽ được bảo hiểm thanh toán, ứng trước tiền sửa chữa nếu xe đã mua.
Bảo hiểm vật chất. Sau đó đơn vị vận hành thu phí sẽ chi trả bù lại cho doanh nghiệp bảo hiểm.
Theo nguyên tắc thế quyền, trường hợp barrier chưa mở nhưng chủ phương tiện vẫn điều khiển xe.
Ở vận tốc bình thường, nếu xảy ra va chạm, bảo hiểm sẽ vẫn chịu trách nhiệm bồi thường.
Nhưng nếu xe đang qua trạm thu phí nhưng barrier bất ngờ đóng lại dẫn đến hư hỏng.
Thì đơn vị chịu trách nhiệm sẽ là cơ quan vận hành barrier.
Sau một ngày làm việc mệt mỏi với công việc thì ai cũng muốn về nhà với gia đình để nghỉ ngơi.
Nhà luôn là nơi thoải mái nhất.
Thế nhưng đối với nhiều hộ gia đình đang sinh sống tại khu nhà ở xã hội tại xã Kim Trung.
huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý.
Và Phát triển nhà Hà Nội quản lý và vận hành thì lại không đơn thuần như vậy.
Bởi lẽ chính ngôi nhà họ ở bấy lâu nay lại đem đến những rắc rối ngoài ý muốn.
Kiến nghị, đề xuất lên các đơn vị quản lý với mong muốn là được sống trong ngôi nhà đúng nghĩa.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, họ vẫn phải sống trong nỗi lo âu.
Vì sao lại như vậy?
Xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây.
Không phải ngoại lệ, tòa nhà này đã bị thay đổi theo thời gian.
Vấn đề có lẽ là bình thường và tất yếu.
Thế nhưng bên trong lớp sơn đã bị ẩm mốc phai màu này lại là vấn đề lớn.
Các thiết bị trong thang máy không còn nguyên vẹn bởi những sự cố đã xảy ra khi hoạt động.
Thưa quý vị và các bạn, gần một năm trở lại đây thì người dân sống tại khu nhà công nhân thuộc xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Luôn phải sống trong cảnh lo sợ, sợ hãi.
Thì một bên thang máy đã bị hư hỏng nghiêm trọng, không thể sử dụng.
Và một bên còn lại có sử dụng, tuy nhiên thường xuyên xảy ra sự cố khiến cho người dân không muốn lựa chọn để di chuyển.
Tình trạng thang máy nó bị hư hỏng thì nó đã diễn ra thời gian dài chưa? Các bạn đi biết rất là.
các bạn đi đi các bạn đi đi
Nó rung, lắm lúc rung đi rất là ghê.
Lắm lúc thang này đi bị lỗi ấy, lỗi rồi bị kẹt ở trong, có người kẹt ở trong.
Có lúc thì bị trượt xuống.
Sao lại đi thăm mộ?
Hả? Sao lại đi thang bộ?
Cháu nhỏ này phải khóc thét lên.
Khi mẹ cháu bấm thang máy, bởi sự sợ hãi khi đi thang máy bị rơi tự do vẫn còn đọng lại trong tâm trí của cháu nhỏ.
Hai mẹ con đành phải lựa chọn thang bộ.
Chưa về đến nhà đã lo vì thang máy.
Đến nhà rồi thì cảnh tượng này lại đập thẳng vào mắt. Nền nhà bong tróc, gạch lát vỡ vụn.
Người dân phải dùng nhiều cách thủ công khác nhau để che đi những vết sụt nứt.
các bạn nhớ đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tường nhà ẩm mốc do ngấm nước, đến nỗi bình nóng lạnh không thể bám trụ trên tường.
Dù người dân đã kiến nghị nhiều lần lên đơn vị quản lý, tuy nhiên sự khắc phục là rất chậm trễ, nếu không muốn nói là bị bỏ ngơ.
Lần nào xí nghiệp bảo là kê khai những cái chỗ mảnh tường bị vỡ hoặc là hỏng ấy thì mình cũng đều kê khai đi, nhưng mà chưa được sự phản hồi.
Báo xí nghiệp thì phải rất lâu, nhưng phải đến cả tháng trời.
Họ mới lên sửa, xong rồi họ chắp tá gạch.
Được một thời gian khoảng vài tháng sau thôi, nó lại vỡ tiếp.
Thì báo thì xí nghiệp vẫn cứ bảo là đợi bên nhà thầu họ xây dựng sửa chữa.
Những kiến nghị đề xuất và cả những thắc mắc của người dân tại tòa nhà CT1 đã được phóng viên gửi đến đơn vị quản lý.
Và vận hành là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý và phát triển nhà Hà Nội.
Toàn thể người dân nơi đây đang ngày đêm mong ngóng.
Câu trả lời và cách giải quyết sự việc từ đơn vị quản lý. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại ấp 2A, xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo tròn kích thước 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phan Thân Hệ, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Mỹ, phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cao 2 cm.
trên sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những thông tin có giá trị
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.